Chuyện dại dột này. Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án vụ hai mẹ con mưu sát người cha. Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin trưa trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Mở đầu bản tin ngày hôm nay là tình hình Covid-19 tại Triều Tiên. Sau khi ghi nhận các ca ốm sốt tăng mạnh và nhiều ca tử vong, Chủ tịch Triều Tiên đã đặt ra những biện pháp ngăn chặn sự bùng phát của dịch. Mới đây, Chủ tịch Kim Jong-un phê bình giới quan chức của nước này.
Chống dịch non kém, không đạt được hiệu quả đã đề ra, trong khi hình ảnh cho thấy ông Kim Jong-un không đeo khẩu trang trong cuộc họp. Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ngày 18 tháng 5 báo cáo gia tăng 232.880 ca sốt và 6 trường hợp tử vong.
sau khi nước này ghi nhận đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên vào tuần trước.
Bản tin của hãng thông tấn nước này không cho biết bao nhiêu người có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Chủ trì cuộc họp Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên ngày 17 tháng 5, nhà lãnh đạo Kim Jong-un nói.
Sự non kém trong việc ứng phó với khủng hoảng ngay từ những ngày đầu và sự chậm chạp của các quan chức hàng đầu đất nước.
Đã cho thấy những điểm yếu trong nội bộ.
Ông cho rằng các biện pháp được triển khai đã làm gia tăng những phức tạp và khó khăn trong giai đoạn đầu chống dịch.
Khi thời gian là sự sống.
Sau đó ông Kim kêu gọi các quan chức nỗ lực gấp đôi để ổn định cuộc sống của người dân.
Và nhấn mạnh sự cần thiết phải tổ chức chặt chẽ hơn công việc để đáp ứng điều kiện sống và cung cấp nhu cầu phẩm hàng ngày.
Tính đến 18 giờ ngày 17 tháng 5, tổng số ca sốt là hơn 1,72 triệu, trong đó hơn 1,02 triệu ca đã bình phục hoàn toàn.
Và ít nhất 691.170 ca đang được điều trị.
Tổng số ca là 62.
Khi thông báo về đợt bùng phát dịch bệnh đầu tiên ở đất nước này trong một cuộc họp chính trị vào tuần trước.
Ông Kim được cho là lần đầu tiên đeo khẩu trang cho công chúng.
Hình ảnh do báo chí công bố cho thấy ông Kim và các quan chức không đeo khẩu trang trong cuộc họp.
Sự việc này cũng khiến dư luận phản ứng mạnh mẽ.
Nhiều người cho rằng ông Kim Jong-un cần làm gương cho nhân dân bằng cách tuân thủ biện pháp 5K.
Và mong rằng các biện pháp chống dịch của Triều Tiên sớm có hiệu quả để sớm vượt qua được giai đoạn khó khăn này.
Quay trở lại với tin tức Covid trong nước, sau nhiều ngày tháng thực hiện các chính sách trong phòng chống lây lan Covid-19.
Chúng ta đã có thêm một điểm sáng trong diễn biến Covid-19 cho tới ngày 18 tháng 5.
Cả nước chỉ còn 206 ca bệnh nặng, giảm hơn 90 trường hợp so với ngày 17 tháng 5.
Cũng vì thế, Hà Nội vừa quyết định giải thể các cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Theo thông tin Bộ Y tế, ngày 17 tháng 5 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 1.785 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 237 ca so với ngày trước đó.
Tại 48 tỉnh thành phố, có 1.206 ca trong cộng đồng.
Tại Hà Nội, hôm qua là ngày thứ 28 thành phố không ghi nhận bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Từ nhiều tháng nay, cơ sở thu dung điều trị COVID-19 các thành phố và quận huyện.
Đã không còn bệnh nhân COVID-19 triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng và điều trị.
Thủ đô còn hơn 90 ca COVID-19 đang điều trị theo dõi.
Trong đó chỉ còn 143 ca điều trị tại các bệnh viện.
Số còn lại theo dõi tại nhà. Do đó, Hà Nội vừa quyết định giải thể các cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.251 ca một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 699 965 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 108.108 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm ghi nhận trong nước là mười sáu trăm chín mươi hai hai trăm mười ca
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.

bắc giang tám trăm ba mươi tám bốn trăm sáu mươi hai
bình dương ba trăm tám mươi ba một trăm linh chín
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch.
Sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới.
Để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác với các biến chủng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị các địa phương.
Tiếp tục duy trì các hoạt động giám sát, phát hiện sớm và điều tra.
Xử lý ổ dịch covid mười chín kịp thời, đặc biệt là các ổ dịch mới, bất thường.
Vi phạm tốc độ lây lan, số mắc, tỷ lệ ca bệnh nặng tử vong có biến thể mới liên quan đến người.
Nhập cảnh. Đây có thể nói là một tin vui đối với tất cả mọi người.
Khi tất cả các biện pháp phòng chống dịch của chúng ta.
Trong đợt dịch thứ tư này đang đạt các kết quả tốt.
Chúng ta vui mừng tự hào vì thành tích nhưng không nên chủ quan.
Khi vẫn cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng dịch.
Để tránh dẫn tới đợt bùng dịch tiếp theo.
Quý vị nhé. Vâng thưa quý vị, bên cạnh Covid-19.
Gần đây một căn bệnh mang tên viêm gan bí ẩn.
Đã khiến ít nhất 15 ca tử vong cho trẻ nhỏ.
Những ca mắc viêm gan cấp không rõ nguyên nhân.
Có thể liên quan tới di chứng hậu Covid.
Các nhà khoa học đang nghi ngờ các trẻ em bị viêm gan.
Có thể đã từng mắc COVID-19, không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Mới đây, ngày 17 tháng 5, hãng tin Reuters cho biết.
Qua tổng hợp các nghiên cứu gần đây về COVID-19.
Các nhà khoa học bắt đầu có một số cơ sở để nhận định rằng.
SARS-CoV-2, virus gây bệnh COVID-19.
Có liên quan đến bệnh viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân ở trẻ.
Một báo cáo đăng cuối tuần trước trên chuyên trang đăng tải.
Các nghiên cứu về y khoa đang chờ bình duyệt cho hay.
Trẻ mắc COVID-19 có nguy cơ rối loạn chức năng gan sau đó.
Hay nói cách khác, viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
còn gọi là viêm gan bí ẩn, là diễn biến nằm trong chuỗi sự kiện.
Được kích hoạt bởi virus SARS-CoV-2.
Phần lớn trẻ bị viêm gan cấp tính được phát hiện nhiễm.
Adenovirus loại 41F. Loại này chưa được ghi nhận có khả năng tấn công gan.
Có khả năng những trẻ này, nhiều trong số này chưa đủ tuổi.
Để được chủng ngừa COVID-19 đã bị nhiễm COVID-19 nhẹ.
Hoặc không triệu chứng nên không được ghi nhận.
Theo nhận định của một nghiên cứu khác đăng trên trang.
Các nhà khoa học trong nghiên cứu đưa ra giả thuyết.
Các hạt coronavirus còn sót lại trong đường tiêu hóa ở những trẻ này.
Có thể mồi cho hệ thống miễn dịch phản ứng quá mức với adenovirus 41F.
Mang lượng lớn protein, gây viêm, dẫn đến diễn biến tiếp theo là gây tổn thương gan.
Các chuyên gia cũng bổ sung, chúng tôi đề nghị trẻ bị viêm gan cấp tính.
Nên được điều tra liệu có SARS-CoV-2 tồn tại trong phân hay không.

các nhà khoa học trong nghiên cứu cho thấy tổn thương gan đang xảy ra
Vì protein tăng đột biến của coronavirus là một siêu kháng nguyên.
Làm nhạy cảm quá mức hệ thống miễn dịch.
Nguyên nhân chính và tất cả những virus liên quan đến căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Đang tiếp tục được các nhà khoa học nghiên cứu.
WHO cho biết dự kiến trong tuần này sẽ điều tra và công bố nguyên nhân thực sự của căn bệnh này.
Thêm một tin tức mới nữa về căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Sau khi nghiên cứu, các nhà khoa học tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC của Mỹ.
Cảnh báo chứng vàng da, vàng mắt có thể là biểu hiện của căn bệnh viêm gan cấp không rõ nguyên nhân.
CDC Mỹ cho biết tính đến ngày 5 tháng 5, cơ quan này và các đối tác ở các bang.
Đang điều tra 109 trường hợp trẻ em bị viêm gan không rõ nguyên nhân tại 25 bang và vùng lãnh thổ.
Hơn 50% trong số đó có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus.
Với hơn 90% trường hợp phải nhập viện, 14% được ghép gan và 5 trường hợp tử vong.
Báo cáo của Medical Express cho thấy khoảng 18% trường hợp mắc căn bệnh này.
Trên thế giới cũng có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19.
Tiến sĩ Norberto Rodriguez Baez, giáo sư nhi khoa tại Trung tâm Y tế Tây Nam Đại học Texas.
Mỹ cho biết, hầu hết trẻ em trong trường hợp được báo cáo mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Đều có các triệu chứng rối loạn tiêu hóa như nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng.
Những triệu chứng này xuất hiện do sự phát triển của bệnh vàng da.
Vàng da là khi da và mắt chuyển sang màu vàng do gan mất khả năng đào thải bilirubin đúng cách. Đáng chú ý.
Sốt không được mô tả là một triệu chứng phổ biến trong những trường hợp này.
Ngoài ra tất cả trẻ em trước đây đều khỏe mạnh.
Tiến sĩ Rodriguez Baez nhấn mạnh, điều đáng lo ngại là các bậc phụ huynh khó có khả năng nhận biết được.
Nguy cơ con em mình phát triển bệnh viêm gan.
Do đó điều quan trọng, các bậc cha mẹ cần cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan.
Đặc biệt là chứng vàng da và vàng mắt để kịp thời đưa các con đi khám bệnh.
Cho tới nay, đã có hơn 3 giả thuyết về viêm gan bí ẩn được các nhà khoa học đưa ra.
Tuy nhiên, vẫn chưa tìm được nguyên nhân chính thức về căn bệnh này.
Vì là căn bệnh diễn ra ở trẻ nhỏ nên thông tin này không khỏi khiến các bậc phụ huynh lo lắng.
Nhưng quý vị hãy yên tâm, bình tĩnh theo dõi thêm những thông tin về viêm gan bí ẩn trên kênh của chúng tôi.
Khi thấy các con có triệu chứng, hãy liên hệ và đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.
Tiếp sau đây chúng tôi xin mời quý vị đến với thông tin về thời tiết ngày 18 tháng 5.
Theo như dự báo, khối không khí lạnh đang suy yếu dần, trời có thể hửng nắng tại các tỉnh miền Bắc.
Bắc Trung Bộ giảm mưa rõ rệt, nền nhiệt tăng.
Từ Nam Trung Bộ cho đến Tây Nguyên, Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và dông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều và tối nay 18 tháng 5.
Khu vực Bắc và Bắc Trung Bộ, sau ít ngày đón không khí lạnh trái mùa và mưa rồn rập.
thì nay chỉ còn mưa vài nơi, trưa chiều hưởng nắng, nhiệt độ tăng dần.
Cao nhất đến 29 độ và xe lạnh về đêm.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Với lượng mưa khoảng 20 40 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Dự báo thời tiết các vùng trên cả nước ngày 18 tháng 5.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, có nơi dưới 19 độ, nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng, gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, riêng phía Nam chiều tối và tối.
Có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Hà Nội, nhiều mây không mưa, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi hai độ.
Nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi độ.
Trên đây là những thông tin về thời tiết, quý vị và các bạn hãy chú ý.
Thời tiết nơi mình sinh sống để không bị ảnh hưởng tới các hoạt động công tác của mình.
Chắc hẳn quý vị chưa quên vụ án nữ sinh bị sát hại khi đi giao gà.
Tại Điện Biên vào năm.
2019 bởi tính chất man rợ và nhiều tình tiết bẻ lái như trong phim.
Không chỉ làm dậy sóng dư luận trong nước mà truyền thông nước ngoài cũng phải ngạc nhiên.
Sau 2 năm và 3 lần bị hoãn, ngày 18 tháng 5 diễn ra phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài 2 ngày.
Theo dự kiến, ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm.
Để xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu, sinh năm 1982, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 ngày.
Trước đó, ngày 27 tháng 11 năm 2019, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đã tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù, Bùi Văn Công 20 năm tù, Vì Thị Thu.
Và Lương Văn Hùng mức án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Văn Toán cũng bị buộc tội tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu đã có đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Ngày 14 tháng 7 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hoãn phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu để xác minh, thu thập bổ sung chứng cứ tài liệu.
Trong quá trình xét hỏi, tranh tụng và phần bào chữa của các luật sư tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu là đúng người, đúng tội.
Bởi vậy, việc kháng cáo kêu oan của bị cáo Thu là không có chứng cứ.
Tuy nhiên, đối với bị cáo Trần Thị Hiền, bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên là chưa có cơ sở vững chắc.
Còn nhiều tình tiết chưa được làm rõ.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị giữ nguyên quyết định bản án sơ thẩm đối với.
Vì Thị Thu và trả lại hồ sơ điều tra đối với bị cáo Trần Thị Hiền. Phiên tòa đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi hứa hẹn sẽ cập nhật những thông tin về phiên tòa sớm nhất.
Nên quý vị và các bạn đừng quên đăng ký và theo dõi kênh của chúng tôi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và.
Đây chúng tôi ghi nhận rất nhiều những tin tức liên quan tới án mạng gia đình.
Nhiều vụ vợ sát hại chồng vì thường xuyên bị thượng cẳng tay, hạ cẳng chân.
Và vụ việc bà Trương Thị Bình sát hại chồng và được con trai HVQ che giấu tội ác đã được xét xử vào ngày 17 tháng 5.
Sau nhiều ngày xét xử, chiều 17 tháng 5, Tòa án gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Đã tuyên phạt bị cáo Trương Thị Bình, sinh năm 1977, ngụ huyện Củ Chi, tp Hcm, 11 năm tù.
Và bị cáo HVQ sinh năm 2003, con của bị cáo Bình 9 năm tù, cùng về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chồng của bị cáo Bình và là cha của bị cáo Quy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm, bà Bình và ông HVQ kết hôn vào năm 2007.
Và có hai con là HTV sinh năm 2001, HVQ sinh năm 2003.
Cả gia đình sống tại Thái Mỹ, huyện Củ Chi, tp hcm.
Do mâu thuẫn nên ông Quy và bà Bình ly hôn vào năm 2019 nhưng vẫn sống chung nhà.
Tuy nhiên, giữa hai người thường xuyên cãi nhau.
Ông Quy thường nói với bà Bình là sẽ bán nhà, không chia tiền và sẽ đuổi bà Bình cùng hai con ra khỏi nhà.
Vì vậy, trong một cuộc cãi cọ, bà Bình đã sát hại chồng cũ là ông Quy.
Sau khi ông Quy tử vong, bà Bình cùng người con trai là Quy.
Khiêng ông Quy để trên ghế xếp trước hiên nhà.
Đến sáng hôm sau, bà Bình thông báo cho mọi người xung quanh biết ông Quy bị đột quỵ.
Ngày 16 tháng 8 năm 2020, bà Bình cùng con trai HVQ bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi khởi tố bắt tạm giam.
Riêng người anh HTV được cơ quan cảnh sát điều tra xác định không liên quan nên không xử lý.
Vâng thưa quý vị, chúng ta nên xử lý các mâu thuẫn trong gia đình bằng cách ngồi xuống nói chuyện với nhau.
Vì những hành động tay chân không phải là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề.
Để không còn những sự việc đáng tiếc như trên, mỗi người hãy thực sự bình tĩnh trước những vụ việc gây mâu thuẫn. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hàng ngày của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị và các bạn có một ngày.